Sau khi ăn trưa ngày 14 tháng 5, hàng trăm công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Ebenezer Việt Nam.
Địa chỉ tại khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, có biểu hiện chóng mặt, buồn nôn, phải nhập viện cấp cứu.
Ước tính các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên bao gồm Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt.
Trung tâm Y tế tp Vĩnh Yên và các cơ sở y tế khác đã tiếp nhận hơn 300 công nhân có biểu hiện ngộ độc thực phẩm.
Một số công nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Ebenezer Việt Nam cho biết.
Bữa ăn trưa lúc 12 h 30 bao gồm súp lơ xào, dưa chua, thịt bò xào, canh rau giá.
Sau bữa ăn, nhiều người bị đau bụng, nôn mửa, một số khác cảm thấy chóng mặt và buồn nôn mệt mỏi.
Những người yếu đã được đưa ngay vào cơ sở y tế.
Nhiều công nhân nghỉ làm buổi chiều, đến 18 h 30 phút ngày 14 tháng 5 vẫn lác đác có công nhân đến cơ sở y tế xin khám và điều trị.
Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Phúc Lê Hồng Trung chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh tổ chức thực hiện điều trị.
Cấp cứu đối với các bệnh nhân nghi ngờ ngộ độc thực phẩm, chuẩn bị sẵn sàng các phương án, lực lượng thường trực.
Phương tiện dường bệnh, thuốc, hóa chất, vật tư y tế để kịp thời khắc phục, tổ chức tiếp nhận.
Điều trị xử trí kịp thời, đảm bảo an toàn cho người bệnh.
Báo cáo nhanh của Sở Y tế cho biết, các bệnh nhân chủ yếu có những triệu chứng như buồn nôn, đau bụng, không có bệnh nhân bị nặng.
Lực lượng công an đã đến làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Tối ngày 14 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh đã chuẩn bị trên 1.000 giường bệnh.
Sẵn sàng công tác tiếp nhận, xử trí cấp cứu, điều trị các trường hợp công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Manager Việt Nam.
Thuộc khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Theo báo cáo sơ bộ của Sở Y tế Vĩnh Phúc, đến 18 giờ cùng ngày, các sở y tế trên địa bàn thành phố đã tiếp nhận 300 trường hợp công nhân bị ngộ độc thực phẩm.
Trong đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc tiếp nhận 50 trường hợp, Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Yên tiếp nhận 80 trường hợp.
Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt tiếp nhận hơn 220 trường hợp.
Ngay khi nắm được thông tin, lãnh đạo Sở Y tế Vĩnh Phúc đã có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Và cơ sở y tế chỉ đạo tiếp nhận, điều trị cho các bệnh nhân.
Sở Y tế Vĩnh Phúc yêu cầu các bệnh viện khẩn trương chuẩn bị sẵn sàng hơn 1 giường bệnh cùng phương án lực lượng thường trực.
Phương tiện, dường bệnh, thuốc, hóa chất, vật tư để kịp thời khắc phục, tổ chức tiếp nhận, điều trị.
Xử trí cấp cứu kịp thời, đảm bảo an toàn cho người bệnh.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 15 tháng 4, sau khi ăn trưa, các công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn sinh quân.
Manager Việt Nam có những triệu chứng bất thường với sức khỏe như nôn, đau bụng và đau đầu.
Các công nhân sau đó đã được đưa đi cấp cứu tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Các công nhân cho biết bữa trưa bao gồm có những món thịt gà xào xả ớt, rau súp lơ xào, sữa chua, canh giò giá.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Ebenezer Việt Nam là công ty 100% vốn đầu tư của Hàn Quốc.
Chuyên sản xuất các mặt hàng may mặc xuất khẩu. Công ty có khoảng 3.000 công nhân đang làm việc.
Theo các chuyên gia y tế, gần đây liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc tập thể.
Thậm chí có một số vụ, số người nhập viện lên đến hàng trăm người.
Các chuyên gia y tế cho biết nếu không kiểm soát tốt, nguy cơ ngộ độc sẽ gia tăng khi bước vào mùa hè.
Theo thống kê của Bộ Y tế, chỉ trong vòng 8 tháng từ tháng 9 năm 2023 đến tháng 5 năm 2024.
Cả nước đã xảy ra 3 vụ ngộ độc lớn và hàng loạt vụ ngộ độc nhỏ khiến hơn 1.000 người nhập viện.
Và cụ thể, câu chuyện càng nóng hơn khi tỉnh Đồng Nai vừa qua.
Đã xảy ra vụ ngộ độc làm hơn 560 người bị nhập viện.
Xong, những ca nặng nhất đã phải nhờ thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ.
Hai bé nặng nhất đã phải lọc máu, bé 6 tuổi vẫn đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Vẫn hôn mê sâu. Và ca nặng thứ hai là một bệnh nhi 7 tuổi cũng đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Được hội trần bởi các chuyên gia đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hay như vụ việc ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại quán Trâm Anh, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
khiến hơn 369 người phải nhập viện điều trị vào cuối tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Sau đó vài ngày, cũng tại Khánh Hòa cũng đã xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm khác.
Khiến nhiều học sinh tại trường tiểu học Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang nhập viện.
Đáng tiếc, trong vụ việc này, một học sinh lớp 5 đã tử vong.
Các em học sinh này đều ăn sáng bên ngoài nhà trường trước khi vào học.
Và tính đến đầu tháng 5 năm 2024 cũng đã liên tiếp xảy ra hai vụ ngộ độc thực phẩm lớn.
Xảy ra tại tp hcm và tỉnh Đồng Nai.
Tại tp hcm, bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Đã tiếp nhận 15 học sinh tiểu học trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Cấp cứu với các triệu chứng nôn ói, chóng mặt, chẩn đoán nhiễm trùng đường tiêu hóa.
Nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Trong đó 15 em học sinh đều ăn các món cơm quận mua trước cổng trường.
Cũng trong thời điểm đó, tại Đồng Nai.
Đã xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì băng tại phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Khiến 568 người đã phải nhập viện khám và điều trị, trong đó có một trẻ tiên lượng nặng.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Liên tri Hội truyền nhiễm tp hcm cho biết.
Thời tiết nắng nóng là điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
Thức ăn sẽ bị ôi thiêu hay bị nhiễm vi trùng, ký sinh trùng nếu không được bảo quản đúng cách.
Nguy cơ này sẽ càng cao hơn với những thức ăn đường phố.
Khi phần đông người bán chưa nghiêm túc chấp hành quy định về dụng cụ bảo hộ.
Dụng cụ bảo quản hoặc nguồn gốc nguyên liệu.
Ngộ độc hàng loạt thường do ba nhóm vi khuẩn: tụ cầu vàng, Salmonella và E. coli. Các loại nhiễm khuẩn.
Này dễ xâm nhập và phát triển trong thức ăn, tiết ra độc tố rất nhanh, gây ngộ độc cho người sử dụng.
Thời gian qua, hầu hết các vụ ngộ độc thực phẩm lớn đã xảy ra xác định nguyên nhân là do nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc trung tâm chống độc, Bệnh viện Bạch Mai cũng cho biết.
Vi khuẩn Salmonella có thể được tìm thấy trong nhiều loại thực phẩm như thịt gà, thịt bò, thịt lợn.
Trứng, trái cây, rau và cả thực phẩm chế biến sẵn.
Sau khi vào qua đường ăn uống, Salmonella dễ gây nhiễm trùng ở dạ dày, ruột, thời gian ủ bệnh từ 6 đến 7.
Bệnh nhân thường có biểu hiện đau bụng, nôn, tiêu chảy, sốt với những biểu hiện mất nước.
Tuy nhiên có tới 8 trường hợp vi khuẩn đi sâu vào máu gây ra nhiễm khuẩn huyết.
Sốc nhiễm khuẩn và dễ gây tử vong, đặc biệt khi vi khuẩn quá nhiều cơ thể sẽ yếu đi.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên cũng cho biết thêm, khi bị ngộ độc thực phẩm với những dấu hiệu như đau bụng.
Nôn nói, người dân không nên chủ quan mà cần phải tới ngay cơ sở y tế gần nhất để khám và điều trị kịp thời.
Đồng thời, trong vòng thời gian từ 24 giờ đến 48 giờ sau đó, cũng cần phải tự theo dõi sức khỏe.
Nếu có dấu hiệu nặng hơn cũng cần phải đến ngay bệnh viện để tránh những biến chứng đáng tiếc.
Bộ Y tế yêu cầu cần phải thực hiện đầy đủ, có hiệu quả các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn khắc phục sự cố về an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Thu hồi và xử lý đối với thực phẩm không đảm bảo an toàn theo đúng quy định. Đồng thời, Bộ Y tế cũng tăng.
Cường kiểm tra việc chấp hành luật an toàn thực phẩm, xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định.
Nghiên cứu xây dựng và sử dụng hiệu quả hệ thống cảnh báo sự cố an toàn thực phẩm theo đúng quy định.
Cũng chỉ đạo cấp cứu, điều trị kịp thời cho người bị ngộ độc thực phẩm.
Đảm bảo tốt cho sức khỏe, tính mạng người dân khi xảy ra một ngộ độc thực phẩm.
Sau khi hàng loạt những vụ ngộ độc thực phẩm đáng tiếc đã xảy ra.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Công thương thực hiện đầy đủ trách nhiệm.
Phối hợp với Bộ Y tế điều tra nguyên nhân, chủ trì trong việc truy xuất nguồn gốc và xử lý thực phẩm gây ngộ độc.
Thuộc lĩnh vực được phân công quản lý theo đúng quy định của luật an toàn thực phẩm và phân công của chính phủ.
Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương tổ chức thực hiện chương trình giám sát.
Phòng ngừa, ngăn chặn sự cố an toàn thực phẩm và công tác phân tích nguy cơ đối với an toàn thực phẩm.
Thuộc lĩnh vực được phân công quản lý theo đúng quy định.
Người đứng đầu chính phủ giao cho Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Chịu trách nhiệm quản lý an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Cần phải có biện pháp phù hợp, nâng cao năng lực, hiệu quả, hiệu lực quản lý điều kiện đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đối với các cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm nhỏ lẻ, thức ăn đường phố, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
An toàn thực phẩm tại các khu chợ trên địa bàn và các đối tượng phân cấp quản lý.
Tổ chức thường xuyên đánh giá nguy cơ mất an toàn thực phẩm và triển khai các biện pháp cần thiết nhằm ngăn ngừa ngộ độc thực phẩm.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm về luật an toàn vệ sinh thực phẩm trên địa bàn quản lý.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo các ngành chức năng trên địa bàn tập trung cứu chữa các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc, đảm bảo tốt nhất cho sức khỏe người dân.